Bao gồm cả y tế tư nhân, sẵn sàng đảm bảo đáp ứng tình hình dịch ở cấp độ cao nhất. Cập nhật số liệu và quản lý phần mềm báo cáo các cơ sở thu dung điều trị F0. Bộ Y tế cũng yêu cầu các địa phương cần rà soát, chủ động tăng cường năng lực hệ thống y tế, có kế hoạch rõ ràng với các kịch bản cụ thể, không để bị động.
Sau 2 ngày xét xử phúc thẩm, chiều ngày 27 tháng 1, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã tuyên y bản án sơ thẩm Trương Châu Hữu Danh và 4 bị cáo Đoàn Kiên Giang, Nguyễn Phước Trung Bảo, Nguyễn Thanh Nhã và Lê Thế Thắng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích nhà nước.
Theo đó, tòa bác hoàn toàn các kháng cáo giảm nhẹ của các bị cáo, đồng thời tòa cũng bác kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ về việc không áp dụng hình phạt bổ sung đối với các bị cáo.
Theo đó, hội đồng xét xử tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù, Lê Thế Thắng và Đoàn Kiên Giang mỗi bị cáo 3 năm tù, Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã mỗi bị cáo 2 năm tù cùng về tội lợi dụng các quyền tự do, quyền lợi ích hợp pháp của tổ.

Tiêu khiển giải trí. Khi tổ tuần tra của công an phường phát hiện, số thanh niên trên đã bỏ chạy.
Nhưng vẫn bị bắt giữ. Tại cơ quan công an, Phan Thanh Khang vừa thừa nhận số pháo nổ 12 viên.
Được đặt mua trên mạng xã hội đã đem về để cả nhóm giải trí. Qua làm việc giải thích.
Bốn thanh niên đã thấy được vi phạm của mình khi tự ý mua pháo và đốt trong khu dân cư.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng kết thúc bản tin nhanh sáng nay.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.